Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch Covid-19 trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Tính đến hiện tại, ổ dịch bùng phát tại thành phố Nam Định rất phức tạp.
Một số ca bệnh có liên quan đến nhiều địa điểm tập trung đông người như trường học, siêu thị, nhà hàng, công ty.
Đã có nhiều trường hợp tiếp xúc gần, gây khó khăn cho công tác truy vết, khoanh vùng và dập dịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định vừa ban hành văn bản 210 chỉ đạo các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh tại thành phố Nam Định.
Chi tiết ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây. Ngày.
Thông tin về dịch COVID-19 tại Nam Định sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin và khung tin tức hàng ngày.
Mọi ý kiến đóng góp phản hồi, quý vị hãy để lại trong phần phía dưới comment, tương tác của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.